Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, trong 3 ngày nghỉ Tết Dương lịch năm 2022.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý hơn 19.200 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 22,6 tỷ đồng.
Đáng chú ý có 812 tài xế vi phạm nồng độ cồn và 4 trường hợp lái xe dương tính với ma túy bị xử phạt.
Ngoài ra, hệ thống camera giám sát trên các tuyến cao tốc cũng đã ghi nhận gần 980 lượt vi phạm.
Trong 3 ngày nghỉ lễ, cả nước xảy ra 64 vụ tai nạn giao thông, cướp đi sinh mạng của 38 nạn nhân và làm 35 người bị thương.
So với cùng kỳ năm 2021, cả ba tiêu chí trên đều giảm.